Theo báo cáo của Bộ Tài chính, quý 1 năm 2020, tổng thu ngân sách nhà nước đạt 391.000 tỷ đồng.
Bằng 25,9% dự toán, tăng 1,8% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Công tác thanh tra, kiểm tra đối với doanh nghiệp của hệ thống thuế và công tác chống buôn lậu được thực hiện hiệu quả.
Trong tổng số thu, thu nội địa quý 1 đạt 324.700 tỷ đồng, bằng 25,7% dự toán, tăng 3,6% so với cùng kỳ.
Ước tính cả nước có 52 trên 63 địa phương thu nội địa đạt tiến độ dự toán.
Thu ngân sách từ hoạt động xuất nhập khẩu thực hiện tháng 3 ước đạt 26.000 tỷ đồng.
Lũy kế quý I đạt 77 tỷ đồng, bằng 22,8 dự toán, giảm 8,8 so với cùng kỳ năm 2019.
Tính đến ngày 15 tháng 3, lũy kế vốn đầu tư giải ngân thuộc kế hoạch năm 2020 là 39.839,9 tỷ đồng.
Bằng 8,86% kế hoạch Quốc hội, Chính phủ giao kiểm soát chi qua kho bạc nhà nước.
Về công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại, ngành hải quan đã thực hiện 10 cuộc kiến nghị xử phạt vi phạm hành chính 120 triệu đồng.
Tổng số tiền thu nộp ngân sách nhà nước là 266 triệu đồng.
Quý I năm 2020, Tổng cục Hải quan tiếp tục tổ chức triển khai thực hiện các chuyên đề.
Kế hoạch đấu tranh phòng chống buôn lậu với các mặt hàng rượu, ma túy, tiền chất và các chất gây nghiện, khoáng sản, kim loại quý, thuốc lá.
Kết quả thực hiện trong toàn hệ thống đã chủ trì phát hiện và bắt giữ 1.571 vụ vi phạm, trị giá hàng hóa ước tính hơn 413 tỷ đồng, thu ngân sách nhà nước hơn 29 tỷ đồng.